Thành phố Đà Nẵng cho biết đã phê duyệt bộ tiêu chí chung và đang thực hiện các bước để lựa chọn công nghệ.
Tiến hành đấu thầu, chọn nhà thầu đầu tư để triển khai hàng loạt dự án tại bãi rác Khánh Sơn nhằm nâng cấp hạ tầng của điểm tập kết rác này.
Công ty cổ phần môi trường Việt Nam đã hoàn thành thiết kế, hoàn thành 80% công tác mời thầu, đàm phán hợp đồng và công tác chuẩn bị xây dựng công trình.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu các đơn vị liên quan nhanh chóng thống nhất thẩm định công nghệ dự án.
Thẩm định, trình phê duyệt quy hoạch chi tiết dự án để đề nghị Bộ Công Thương bổ sung quy hoạch điện lực.
Đồng thời các sở ngành khẩn trương giải quyết hoặc tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố giải quyết các vướng mắc phát sinh để đẩy nhanh tiến độ công tác chuẩn bị đầu tư, sớm khởi công dự án.